Viện Kiểm sát xác định việc khắc phục nhanh chóng hậu quả vụ án, nộp lại toàn bộ số tiền chiếm đoạt, nhân thân tốt, thành khẩn khai báo, hợp tác với cơ quan điều tra là những tình tiết giúp cho các bị cáo được giảm nhẹ hình phạt và đã đề xuất nhiều mức án dưới khung hình phạt cho các bị cáo này.
Công tố viên cho rằng trong vụ án này, bị cáo Đỗ Anh Dũng là người giữ vai trò chỉ đạo toàn bộ hoạt động phát hành 9 gói trái phiếu để huy động tiền trái pháp luật cho tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt có vai trò tham mưu, đề xuất, thực hành theo chỉ đạo, giúp sức tích cực cho Đỗ Anh Dũng để chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn của các bị hại là 8.643 tỷ đồng.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với 15 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó Đỗ Anh Dũng từ 9 đến 10 năm tù, Đỗ Hoàng Việt từ 5.

Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra giai đoạn 2 liên quan đến đại án buôn lậu xăng trong chuyên án mang bí số 920G.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng các bị can buôn lậu lên đến hơn 200 triệu lít, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp là hơn 2.690 tỷ đồng.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của chuyên án 920G đã có 74 bị cáo bị tuyên phạt với nhiều mức án khác nhau.
Trong đó, các đối tượng cầm đầu là Đào Ngọc Viễn bị tuyên phạt 15 năm tù, Phan Thanh Hữu bị tuyên phạt 13 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu. Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan bị tuyên phạt 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi các đối tượng phạm tội liên quan đến đường dây buôn lậu sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, do sự tăng dân số cơ học hàng năm nên số học sinh dự tuyển vào lớp 10 trên địa bàn tăng nhanh, trong khi số trường lớp bổ sung xây mới chưa đáp ứng kịp thời cho người dân thủ đô.
Năm học 2024-2025 lại tiếp tục ghi nhận sự tăng vọt học sinh vào lớp 10, ước tính tăng hơn khoảng 5.000 em so với năm học trước.
Để tháo gỡ những khó khăn trên, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã kiến nghị đề xuất.
Nhiều giải pháp, trong đó có đề xuất cho phép tăng 10% số lớp, tăng 10% số học sinh với những giải pháp tình thế này thì liệu có khả thi đối với cấp học trung học phổ thông?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề xuất cho phép tăng từ 45 lớp một trường thành 50 lớp một trường.
Thứ hai, cho phép tăng từ 45 học sinh một lớp thành 50 học sinh một lớp, vượt 5 học sinh một lớp.
Thứ ba, cho phép áp dụng thay diện tích đất trên học sinh bằng diện tích sử dụng trên học sinh.
Đó là đề xuất, còn thực tế đáp ứng các trường trung học phổ thông hiện nay ra sao?
Trường Trung học phổ thông Tân Lập, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội là trường giáp danh khu vực nội thành nên tổng chỉ tiêu đầu vào lớp 10 hàng năm cũng khá cao là 585 học sinh chia cho 13 lớp học.
Phòng học này theo quy định là 60 m hai với sĩ số hiện tại là 45 học.

Nếu tăng thêm sĩ số, nhà trường cũng không biết sẽ kê thêm bàn vào chỗ nào.
Nếu mà tăng cái chỉ tiêu tuyển sinh thì thực sự là cũng đang khó khăn vì cái cơ sở vật chất, cái số lượng phòng học nó không đáp ứng được.
Số lượng phòng học tại nhà trường hiện nay chỉ được có 24 phòng mà đáp ứng với số lượng là 39 lớp học.
Học 2 ca thì rất khó khăn trong cái việc mà tổ chức các hoạt động tập thể cũng như là các cái sinh hoạt tập thể cho học.
Bên cạnh đó, tại các trường trung học phổ thông hiện nay đều đang triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Hiện nay sĩ số lớp học không hoàn toàn phụ thuộc vào sự điều phối của ban giám hiệu mà phụ thuộc vào sự lựa chọn tổ hợp môn học của học sinh.
Các lớp sĩ số tăng cao bởi tổ hợp có nhiều học sinh lựa chọn.
Việc tăng sĩ số lớp học với những lớp học này hoàn toàn là không thể.
Tuy nhiên thì cũng có những cái phát sinh thêm đối với chương trình mới.
Đó là cái việc lựa chọn học sinh đối với các môn tổ hợp.
Các môn lựa chọn thì cũng có những lớp thì có thể sĩ số nó được khoảng quanh 40.
Nhưng cũng có những lớp, có những ban học thì thực tế là còn phải đông hơn thế, lên đến 50 học sinh.
Bây giờ thì cái xu hướng về mặt chất lượng thì là sẽ phải quan tâm đến từng học sinh.
Vậy thì khi mà các thầy cô mà quan tâm giữa lớp 40 học sinh với lớp 50 học sinh thì nó là một sự rất khác nhau.
Việc tăng sĩ số hay tăng lớp sẽ chỉ là giải pháp trước mắt.
Bởi theo thống kê, mỗi năm số học sinh vào lớp 10 đều là năm sau tăng hơn năm trước.
Giải pháp cần hướng tới là cần xây mới, cải tạo cơ sở vật chất trường học.
Hiện cơ sở vật chất nhiều trường cũng đã xuống cấp.
Bởi vì bây giờ dân số thì tăng lên nhưng trường thì chưa kịp phát triển.
Thì cái việc tăng sĩ số ở lớp học và tăng số lớp thì tôi nghĩ là nếu như các nhà trường mà đáp ứng được cơ sở vật chất.
Thì cũng tạo điều kiện để cho các em học sinh có được cái cơ hội vào các trường lớp 10 công lập.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo xây dựng các chương trình.
Kế hoạch đẩy mạnh giáo dục hướng nghiệp và định hướng phân luồng hàng năm, trung hạn làm căn cứ để các địa phương thực hiện.
Ubnd tp Hà Nội và các quận huyện thị xã tăng cường đầu tư cơ sở vật chất.
Trang thiết bị đào tạo cho cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, công lập.